Liên quan đến vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông Lào Cai.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can Dương Đức Minh.
Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Giao thông Lào Cai về hành vi nhận hối lộ.
Bị can Nguyễn Kim Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Việt Lâm.
Có địa chỉ tại đường Trần Đại Nghĩa, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai về tội đưa hối lộ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Dương Đức Minh.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi làm việc và ra quyết định tạm giữ Nguyễn Kim Dương.
Quá trình điều tra xác định để mua hồ sơ cải tạo xe ô tô tải thành xe ô tô tải có cần cẩu tự hành.
Dương đã đưa hối lộ cho Minh.
Cụ thể, sau khi Dương thực hiện cải tạo phương tiện xe ô tô tại xưởng sửa chữa phương tiện của Dương.
Thì đối tượng này đưa phương tiện đến công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông Lào Cai.
mã số 2401D để kiểm định.
Sau khi kiểm định, Dương đã đưa chi phí cho Minh với mỗi phương tiện là 15 triệu đồng và hiện vụ án đang được mở rộng.